Phát biểu trong cuộc gặp mặt chia sẻ và động viên đoàn đại biểu bà mẹ Việt Nam anh hùng toàn quốc diễn ra vào chiều nay tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã bày tỏ niềm vui khi được gặp các mẹ và sự xúc động trước những hy sinh thầm lặng của các mẹ.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn khắc ghi những công ơn to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng, những thương binh, bệnh binh và người có công với đất nước.
Các mẹ luôn là tấm gương sáng ngời về đạo đức cách mạng, phẩm chất đức hạnh của người phụ nữ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khi tổ chức hoạt động tri ân các mẹ với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục xem xét việc sửa đổi bổ sung pháp lệnh ưu đãi người có công.
Trong đó có bổ sung một số chế độ ưu đãi đối với các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong thời gian tới, các ngành các cấp các địa phương cần làm tốt hơn nữa công tác chăm lo cho người có công và thân nhân người có công.
Đặc biệt là chăm sóc phụng dưỡng các mẹ Việt Nam anh hùng.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng những phần quà tới các mẹ, chúc các mẹ luôn khỏe, trường thọ.
Để thế hệ con cháu có thêm cơ hội bày tỏ lòng tri ân và tiếp tục trở thành nguồn cảm hứng về đức hy sinh và lòng yêu nước vô hạn cho thế hệ hôm nay.